Từ tháng 10 năm 2017, một số quyết định thông tư quy định về các vấn đề liên quan đến khung giá dịch vụ hàng không.
Trẻ em kinh doanh trò chơi điện tử có thưởng dành cho người nước ngoài bắt đầu có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 10, mức giá khung giá một số dịch vụ chuyên ngành hàng không sẽ tăng có lộ trình.
Theo quyết định mới của Bộ Giao thông Vận tải, nhằm bù đắp chi phí đầu tư hệ thống sân bay, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Các hãng hàng không đều đã thông báo kế hoạch điều chỉnh tăng giá vé máy bay tới các đại lý bán.
Sau khi lộ trình tăng giá dịch vụ tại sân bay được áp dụng.
Tuy nhiên, biên độ mức tăng cũng không đáng kể và các hãng hàng không vẫn có vé giá rẻ ở những mức giá khác nhau.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 năm 2017, Thông tư 09/2017 của Bộ Thông tin Truyền thông.
Quy định về tỷ lệ nội dung, thời điểm, thời lượng dành cho trẻ, yêu cầu bắt buộc khi đăng phát tin bài.
Chương trình liên quan đến trẻ em và cảnh báo nội dung không phù hợp với trẻ trên báo nói, báo hình.
Báo in, báo điện tử và xuất bản phẩm.
Theo đó, xuất bản phẩm dành cho trẻ em trừ sách giáo khoa phải ghi rõ đối tượng phục vụ tại bìa 4.
Và trang tên sách theo các lứa tuổi sau: dành cho trẻ em dưới 6 tuổi, dành cho trẻ em từ 6 tuổi đến dưới 11 tuổi.
Dành cho trẻ em từ 11 tuổi đến dưới 16 tuổi. Đối với báo in, báo nói, báo hình, báo điện tử.
Khi thông tin về những vụ việc tiêu cực, vi phạm pháp luật mà trẻ em là nạn nhân hoặc là người liên quan.
Phải làm mờ hoặc che mặt và bảo đảm thông tin bí mật đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ.
Theo thông tư 11/2017 của Ngân hàng Nhà nước có hiệu lực từ ngày 15 tháng 10 năm 2017, doanh nghiệp tổ chức kinh doanh.
Trò chơi điện tử có thưởng dành cho người nước ngoài được phép mua ngoại tệ để phục vụ hoạt động kinh doanh này.
Theo phạm vi thu chi ngoại tệ và các hoạt động ngoại hối khác trên cơ sở xuất trình chứng từ giấy tờ.
Đảm bảo giao dịch hợp pháp hợp lệ.
Thông tư 10 2017 cũng đã hướng dẫn cụ thể việc nhận tiền thưởng bằng ngoại tệ đối với người chơi casino.
Cả trong trường hợp nhận ngoại tệ bằng tiền mặt và bằng chuyển khoản.
Tuy nhiên, thông tư 10 2017 chỉ áp dụng cho người chơi là người nước ngoài.